Kính thưa quý vị, tại phiên xét xử phúc thẩm vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Hội đồng xét xử cho biết đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm.
Đã có đơn rút kháng nghị đối với 15 trên 29 bị cáo.
Ngoài ra, hai bị cáo cũng có đơn xin rút kháng cáo.
Theo đó, hội đồng xét xử sẽ đình chỉ xét xử phúc thẩm đối với những người này.
Nhưng khi cần thiết vẫn sẽ triệu tập đến tòa để làm rõ các tình tiết của vụ án.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Vì thời gian gấp rút, việc nghiên cứu ban hành kháng nghị phúc thẩm nêu trên.
Chỉ dựa trên cơ sở nội dung của bản án sơ thẩm, không có hồ sơ tài liệu chứng cứ nào khác.
Do đó, sau khi thụ lý hồ sơ phúc thẩm.
Viện kiểm sát nhân dân cấp cao tại tp hcm nhận thấy trong số các bị cáo bị kháng nghị phúc thẩm.
Có một số trường hợp mức án sơ thẩm tuyên phạt là tương xứng với vị trí, vai trò và mức độ tham gia giúp sức.
Ngoài ra, các bị cáo có đơn xin cứu xét kèm theo tài liệu chứng cứ có tình tiết giảm nhẹ mới về nhân thân.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã quyết định rút kháng nghị đối với các bị cáo.
Phiên tòa phúc thẩm được mở ra do có nhiều bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan kháng cáo.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Tp hcm cũng có kháng nghị đối với bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.